số nguyên liệu đầu vào đều không có nguồn gốc rõ ràng và hóa đơn chứng từ

Tuy nhiên, chủ cơ sở đã tự mua máy móc và thuê nhân công sản xuất khẩu trang để thu lợi trong mùa dịch. Số nguyên liệu đầu vào đều không có nguồn gốc rõ ràng và hóa đơn chứng từ.
Và nếu không bị phát hiện sớm, hàng nghìn số khẩu trang nhái mẫu mã không có lớp kháng khuẩn này sẽ đến tay người tiêu dùng.
tuy nhiên chủ cơ sở đã tự mua máy móc và thuê nhân công sản xuất khẩu trang để thu lợi trong mùa dịch

Không chỉ tại các tuyến nội địa, những ngày này, tuyến biên giới cũng đang hết sức nóng bỏng.
30 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn và trên 2.300 chai gel rửa tay khô diệt khuẩn này.
Đang chuẩn bị được xuất lậu sang Campuchia thì bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Số khẩu trang này cũng đã bị các đối tượng bỏ lại khi đang trên đường vận chuyển qua Trung Quốc.
Thì bị lực lượng chức năng huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Hành vi gom khẩu trang, các sản phẩm y tế trong nước.
Để tuồn ra nước ngoài để trục lợi đang có những diễn biến phức tạp. Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Cao Lộc cũng đã triển khai thực hiện quyết liệt các cái kế hoạch của lãnh đạo đơn vị đề ra. Thì qua đó cũng đã là phát hiện một số vụ việc các cái đối tượng lợi dụng cái tình hình để trục lợi, là xuất lậu các cái thiết bị, sản phẩm thiết bị sang Trung Quốc bằng cái đường mòn lối mở. Qua đó.
Để ổn định tình hình địa bàn cũng như là để quần chúng nhân dân được sử dụng các thiết bị y tế đúng với lại sản phẩm chất lượng.
Trước diễn biến tình hình dịch bệnh dịch hô hấp cấp hiện nay thì đội số 7 thì đã chủ động nắm chắc cái tình hình địa bàn.
Và phối hợp với lực lượng công an, biên phòng và các lực lượng ở khu vực biên giới thì nắm chắc cái tình hình.
Kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn lậu.
Các mặt hàng thiết bị y tế để xuất lậu qua biên giới để ngăn chặn cái việc xuất lậu để tạo ra khan hiếm cái mặt hàng, đặc biệt là mặt hàng khẩu trang ở trên địa bàn.
Trước nhu cầu của người dân đối với các sản phẩm khẩu trang, sản phẩm y tế đang ngày càng tăng cao.
Các đối tượng không chỉ lợi dụng để đẩy giá thành, được các sản phẩm kém chất lượng, hàng gian, hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc.
Xứ tuồn ra thị trường để trục lợi.
Thời điểm gần đây, nhiều đối tượng còn nhân cơ hội này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng khẩu trang khi mùa dịch, đối tượng đã lên mạng xã hội giao bán khẩu trang số lượng lớn.
Giá cả phù hợp để đánh vào tâm lý của người mua.
Khi đấy em thấy nhu cầu mua bán khẩu trang y tế nhiều.
Nên là em đã đăng tải nội dung lên Facebook để bán buôn bán khẩu trang và chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thực tế thì em không có số lượng hàng như mà đã đăng tải.
Em nhận thức thấy hành vi của mình là sai trái, vi phạm pháp luật.
Em vô cùng ăn năn hối hận.
Cuộc chiến với các đối tượng trục lợi trong mùa dịch.
Không chỉ là cuộc chiến trên mặt trận hữu hình.
Đó còn là cuộc chiến trên không gian mạng rộng lớn.
Và hành vi của các đối tượng thì không ngừng thay đổi, ngày càng tinh vi và phức tạp hơn.
Và để cuộc chiến đấu chống dịch COVID-19 được thắng lợi.
Lực lượng công an luôn xác định rõ việc kịp thời phát hiện và quyết liệt xử lý những hành vi này là công tác vô cùng quan trọng.
Và hơn hết, nhu cầu được mua các sản phẩm khẩu trang, sản phẩm y tế đảm bảo để đảm bảo sức khỏe của bản thân là nhu cầu chính đáng.
Của mỗi người dân.
Tôi thấy là bên các lực lượng công an cũng như chức năng làm rất là tốt để làm sao được bình ổn cái giá khẩu trang.
Để tất cả mọi người được dùng khẩu trang an toàn theo đúng như là những các cái về những các cái điều kiện về y tế mà theo quy định, tránh trong trường hợp khẩu trang giả.
Tôi thì rất là mong muốn cái giá thành khẩu trang nó phải vừa phải.
Bởi vì trước đây thì giá cả nó rất là bình dân thôi.
Nhưng mà tự nhiên trong thời điểm này giá tăng.
Cao đột biến mà có rất là nhiều khẩu trang không chất lượng.
Tôi cũng mong muốn là mình sẽ có cơ quan chính phủ và lực lượng chức năng sẽ kiểm soát được cái chất lượng của khẩu trang.
Và giá thành cũng bình ổn hơn để người dân đều có điều kiện mua được những loại khẩu trang chất lượng, uy tín và với giá thành hợp lý.
Không chỉ hoàn thành nhiệm vụ của mình trên mặt trận đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Những ngày này, hình ảnh những chiến sĩ công an.
Phát tặng khẩu trang miễn phí cho người dân tại các cơ quan, công sở, bệnh viện hay ngay trên đường đã không còn xa lạ.
Hoan nghênh là các đồng chí công an đã phát cho khẩu trang miễn phí cho các người dân, các cán bộ nhân dân là tốt.
Để cho mọi người trong tránh là virus lây nhiễm và tuyên truyền những hoạt động tốt để cho người hiểu là nhiễm corona như nào, biểu hiện như thế nào.
Dụ trong quá trình hắt hơi sổ mũi như nào mình có thể phòng chống.
cũng giúp đỡ cho bản thân của mình rất là nhiều
Mình lấy đăng ký xe ô tô.
Rất vui mừng là mình đến thì được đội cảnh sát giao thông tặng được mình chiếc khẩu trang trong cái giai đoạn mà đại dịch đang bùng phát và mình rất là cảm ơn.
Tôi đánh giá cao cái ý tưởng này của các đồng chí là một việc làm hết sức ý nghĩa, hết sức thiết thực và sáng tạo của lực lượng công an.
Từ đó chúng tôi cũng có thêm cái ý thức để nâng cao cái tinh thần trách nhiệm bảo vệ thân thể của mình.
Những chiếc khẩu trang được phát miễn phí cũng là cách để góp phần bình ổn thị trường khẩu trang, tránh tình trạng.
và dù hết sức nhỏ bé đó còn là tấm lòng của lực lượng công an chung tay cùng cộng đồng trong mùa dịch
Phát triển du lịch, mời gọi đầu tư ven biển là xu hướng để phát triển địa phương cần có nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Dù Mạnh đổ tiền vào để xây dựng và đổi lại thì họ phải ngược chính quyền tạo điều kiện giao đặt và giao mặt bằng.
Tuy nhiên thì đằng sau đó nhiều người dân bản địa lại cảm thấy bị thiệt thòi bởi vì nhiều khu vực bờ biển bị tư nhân hóa.
Và người dân không còn đường xuống biển, thậm chí là mất kế sinh nhai.
Thực trạng này đang tạo ra nhiều bất cập và câu chuyện điển hình sau đây là một ví dụ.
Khu vực Bãi Bồi, Long Hải, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bà Hạnh cùng nhiều hộ dân khác đã kinh doanh ở đây hơn 30 năm, có văn bản chấp thuận chủ trương của tỉnh.
Nay bỗng nhiên bị Ủy ban Nhân dân huyện Long Điền ra quyết định thu hồi, cũng không bố trí bất kỳ khu vực nào khác cho bà kinh doanh.
Là người dân sống bản địa ở đây, công ty tôi nằm ở đây và tôi cũng được cái chủ trương của tỉnh giao. Tại sao giờ lấy ngang của tôi để đưa người khác vô là tôi không chấp hành, tôi không chấp nhận cái điều đó.
Ủy ban nhân dân huyện Long Điền khẳng định chủ trương là thu hồi khu vực này để làm bãi tắm công cộng.
Nhưng người dân thì không cho như vậy, bởi trước đó khu vực sát bên cạnh cũng được thu hồi với lý do trên.
Nhưng ngay sau đó lại cấp sổ hồng cho cá nhân, quay tường rào kính mít và kinh doanh dịch vụ lưu trú ăn uống.
Rồi dùng cả máy xúc sang lấp lấn ra sát biển.
Còn bãi tắm công cộng lại chẳng thấy đâu.
4 năm trước thì tôi được lệnh là phải giao lại cho cái doanh nghiệp này làm bãi tắm công cộng.
Nhưng mà hiện nay thì tôi thấy người ta làm có cơ sở lưu trú ở đó.
Rồi cái cách thức người ta phục vụ nó cũng không đúng.
Mà đó ngày xưa thì tôi cũng xin thì nhà nước cho doanh nghiệp này làm thế nào thì tôi làm thế đấy.
Nhưng mà nhà nước không cho, tôi thấy cái đó là cái không công bằng.
Ban nhân huyện Long Điền đưa ra rất nhiều văn bản cũng như là thu hồi, dẹp bỏ.
Chặn lối đi cũng như là yêu cầu chúng tôi phải di dời tất cả những cái phương tiện kinh doanh hiện tại của công ty tại bãi tắm này.
Mặc dù là bên chúng tôi đã có hồ sơ kiện tại Tòa án nhân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có văn bản tạm đình chỉ vụ việc nhưng mà Ủy ban nhân dân huyện Long Điền vẫn ra sức để gây áp lực cũng như gây khó dễ cho chúng tôi.
Đã nhiều năm nay, tất cả các hộ kinh doanh ở đây đều không biết làm thế nào để có chỗ sinh nhai.
Trao đổi về vấn đề này, đại diện Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho rằng thực trạng này không chỉ xảy ra ở đây.
Nhiều khu vực bờ biển thời gian qua đã bị tư nhân hóa, bích hết đường xuống biển của người dân.
Có những cái khu vực là chúng ta trước đây là chưa được quan tâm để mà bố trí các cái lối xuống và các cái bãi tắm công cộng cho người dân.
Hiện nay là cơ bản là chúng tôi đã rà soát quy hoạch và tỉnh đã có chỉ đạo và đã và đang thực hiện những cái dự án nào mà thu hồi chẳng hạn, hay là cái quỹ đất nó còn thì mình ưu tiên để mình.
Những cái lối xuống và những không gian công cộng để phục vụ cho người dân.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cho làm nhiều con đường nhỏ xen giữa các dự án để người dân có đường xuống biển.
Nhưng dưới bãi biển thì vẫn có thể thấy rõ sự khác biệt.
Những nơi để người dân họp chợ, để tàu thuyền như thế này ngày càng thu hẹp.
Trong khi những dự án tư nhân thì ngày càng mở rộng với những bức tường bê tông đã vươn ra sát biển.
Kính thưa quý vị, ngoài việc mua nhầm dự án âm phủ, khách hàng còn dễ mắc phải những cái bẫy của các môi giới bất chính.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời gian qua, những cái bẫy này xuất hiện rất nhiều ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Xin mời quý vị xem tiếp kỳ 2 của loạt phóng sự đặc biệt Tận cùng góc tối dưới những tòa nhà lấp lánh.
Đây là số điện thoại của những người môi giới bất động sản đất nền.
Dạ. Giá bán của mình dao động từ khoảng từ 13 triệu 6 đến khoảng 19 triệu tùy vị trí. À, dạ. Mình bán theo tiến độ.
Mỗi ngày anh Trần Quân, ngụ tại phường 5, Tân Bình, Thành phố Hồ Chí Minh.
Phải nghe hàng chục cuộc điện thoại mời chào như thế này khiến anh thấy rất phiền toái, mất thời gian.

giữa bối cảnh các bạn có thể nhìn thấy những cái bãi này xuất hiện rất nhiều
Bối cảnh tranh tối tranh sáng trong thị trường nhà đất hiện nay, bên cạnh những môi giới bất động sản làm nghề chân chính.
Thì có không ít môi giới sử dụng hàng loạt chiêu trò để giăng bẫy người đầu tư.
Gọi thẳng ra, đây là những cò bất động sản vô lương tâm, sẵn sàng đi lừa người dân cả tin để kiếm lời.
Một trong những chiêu trò mà các môi giới bất động sản chính hay sử dụng nhất là tạo cơn sốt ảo để lừa gạt khách hàng.
Mấy công ty môi giới họ đặt cái mục tiêu cái đồng tiền môi giới lên hàng đầu à?
Họ cũng không cần quan tâm là cái dự án nó có thật hay không.
Họ chỉ cần tiếp nhận một cái bất kỳ một cái hồ sơ nào đó của người nào họ xem là chủ đầu tư.
Sau đó họ bán cho khách hàng.
Và họ thu lại trên mỗi một nền hay mỗi một khu đất nào đó một cái tiền nhất định cho cái việc môi giới.
Khi mà bọn mình là khách hàng có phản ánh lại cái gặp trục trặc về cái việc mua bán.
Có đặt quay lại họ để nói thẳng ra là để đòi lại cái tiền.
Mà vì họ không hoàn thành cái trách nhiệm của họ.
Thì gần như là họ đổ lỗi cho cái chủ đầu tư.
Tức là cái người đã phát ra cái dự án đó.
Và họ tìm cách đẩy cái thắc mắc của khách hàng sang cái người chủ đầu tư.
Họ không có trách nhiệm gì luôn.
Ngoài ra, các cò bất chính còn dựng nên những dự án trên đất công.
Rồi chào bán nhằm lấy thông tin người cần mua nhà để dẫn dụ họ vào ma trận của các chiêu trò.
Những ngày qua, trên các trang mua bán bất động sản xuất hiện những thông tin với nội dung.
Bán đất mặt tiền.
Ngay Học viện Cán bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị chào bán là công ty bất động sản Lộc Phát.
Giá bán được đưa ra là 1,2 tỷ đồng cho diện tích 50 m2.
Một thông tin mà người đầu tư bất động sản lúc này sẽ phải ý là quá hoang đường.
Nhưng nó vẫn tạo nên một cơn sốt không nhỏ với những nhà đầu tư thứ cấp.
Hay gọi nôm na là những người ham lời và thích tin vào những thông tin lề trái.
Về những dự án siêu lợi nhuận có được nhờ những quan hệ bất thường.
Những cái người môi giới bất lương này.
Họ đã tự vẽ ra dự án.
Họ đã tự công bố những cái thông tin dự án ảo không có thật để nhằm mục đích lừa đảo.
Thì cái này chúng tôi chỉ có cái đề nghị với bà con của chúng ta là phải hết sức cảnh giác.
Và phải tìm hiểu kỹ lưỡng trước khi chúng ta quyết định mua bất động sản.
Nhất là bất động sản đó là hình thành trong tương lai.
Sở dĩ thị trường bất động sản có chỗ cho các môi giới bất chính.
Là do việc thành lập các doanh nghiệp môi giới quá dễ dàng.
Chỉ cần có trong tay tấm chứng chỉ hành nghề là ai cũng có thể mở công ty.
Tuyển người không có chuyên môn hay kinh nghiệm vào làm.
Khiến cho nghề này trở nên nhiễu loạn và đầy tai tiếng.
Công ty môi giới bất động sản mọc nhanh như nấm sau mưa.
Môi giới bất động sản xuất hiện khắp nơi, ai ai cũng có thể trở thành môi giới.
Thậm chí môi giới bất động sản trở thành cơn ác mộng với nhiều cư dân thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Biệt là trong cái nhóm mà họ đi làm môi giới đó.
Có chân chính hay không nữa, hay họ cho cái lợi nhuận.
Cái mức thưởng hoa hồng cao lên nó để cho tạo ra một cái nhóm người để đi làm cho họ, phục vụ cho họ.
Rồi nhóm người đó sẽ lôi kéo những cá nhân, cá thể khác để mà cùng có thể sáp nhập vô để đi kiếm tiền.
Tại vì những dự án mà nó không đường hoàng, pháp lý không minh bạch.
Thì thường nó cũng có rất nhiều chiêu trò không minh bạch.
Truyền hình Công an Nhân dân xin thông tin lại cùng khán giả.
Hai cơ quan quản lý mà quý vị nên tìm đến.
Để xác nhận thông tin, tính pháp lý của các dự án là phòng quản lý đô thị và phòng tài nguyên môi trường quận.
Không cả tin vào lời hứa hẹn của môi giới.
Cẩn trọng hết mức đối với những dự án có giá giao bán quá thấp so với thị trường.
Về phía cơ quan chức năng cần thắt chặt hơn thủ tục thành lập các công ty môi giới.
Có chế tài xử phạt đủ sức răn đe đối với các công ty môi giới bất động sản bất chính.
Sử dụng các chiêu trò để lừa gạt người dân.
Thưa quý vị, xác định công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Là một trong những nhiệm vụ hàng đầu.
Đảng ủy Công an tỉnh Hải Dương đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo các mặt công tác chuẩn bị.
Để Đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra theo đúng kế hoạch, đảm bảo tiến bộ đề ra.
Đặc biệt, việc hoàn thành bố trí 100% công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã góp phần đáp ứng kịp thời công tác tổ chức Đại hội Đảng cấp cơ sở.
Những ngày này, việc nghiên cứu hướng dẫn Đại hội Đảng bộ các cấp của Trung ương Đảng.
Để tham mưu, triển khai các văn bản tài liệu chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội Đảng bộ lần thứ 17 của Công an tỉnh Hải Dương.
Đã được các cán bộ làm công tác Đảng thực hiện khẩn trương, nghiêm túc.
Các tiểu ban, văn kiện, nhân sự và phục vụ đại hội đã được thành lập.
Với các công việc gấp rút triển khai như dự thảo văn kiện, đề án nhân sự.
Tiến hành các bước lấy ý kiến theo quy trình.
Cơ quan tham mưu chúng tôi đã triển khai một loạt văn bản.
Để chỉ đạo thực hiện đại hội, phục vụ đại hội cho minh bạch, công khai. Thì
Hiện nay về Đảng ủy Công an tỉnh thì đã chuẩn bị xong các tài liệu, văn kiện.
Báo cáo kiểm điểm quy trình nhân sự.

Ở cơ sở thì đã ban hành những kế hoạch hướng dẫn đầy đủ.
Để việc tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh được dân chủ khách quan, nhiều giải pháp cũng đã được đề ra. Trong đó, việc thành lập các đoàn kiểm tra thực tế các đơn vị được lựa chọn đại hội điểm như thế này.
Là một giải pháp quan trọng.
Để đảm bảo công tác chuẩn bị công tác nhân sự được khách quan.
Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh đã quyết định thành lập các tổ công tác.
Xuống làm việc với thường trực các huyện ủy, thị ủy, thành ủy.
Để trao đổi thống nhất và nắm tình hình đối với nhân sự của lực lượng công an.
Tham gia cấp ủy các cấp ở cơ sở và cấp huyện.
Song hành với công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Hải Dương cũng đã xây dựng kế hoạch tổng thể.
Về đảm bảo an ninh trật tự đại hội các cấp trong toàn tỉnh.
Trước hết là tăng cường công tác nắm tình hình.
Tham mưu giải quyết các điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là những điểm khiếu kiện đông người, không để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá.
Đồng thời tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm băng nhóm có tổ chức. Chúng tôi phối hợp chặt chẽ với các ban xây dựng Đảng, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh để tham mưu cho Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo các cấp các ngành tăng cường.
Công tác tuyên truyền về Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng. Và chúng tôi đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các ban xây dựng Đảng làm tốt công tác rà soát chính trị nội bộ.
Đối với các đại biểu được bầu đi dự Đại hội Đảng cấp trên.
Và các đồng chí là nhân sự để tham gia cấp ủy các cấp.
Bên cạnh đó, việc Công an Hải Dương vừa hoàn thành bố trí đồng loạt 100% các đơn vị xã, thị trấn.
Có công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã kịp thời đáp ứng công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp cơ sở.
Góp phần phát huy hơn nữa vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị của địa phương.